Các bộ trưởng kinh tế ASEAN đã có buổi tham vấn trực tuyến với các đối tác ngoại khối.
Bao gồm Canada. Tại buổi tham vấn, các bộ trưởng hoan nghênh sự gia tăng giá trị.
Giao dịch thương mại song phương giữa hai bên đạt 17,1 nghìn tỷ đô la Mỹ.
Song song với đó, FDI từ Canada vào ASEAN đạt 3,2 nghìn tỷ đô la Mỹ trong năm 2015.
Các con số cụ thể này đã đưa Canada trở thành đối tác thương mại lớn thứ 9.
Và đối tác đầu tư nước ngoài lớn thứ năm trong số các đối tác ngoại khối của ASEAN.
Các bộ trưởng hoan nghênh và ghi nhận những tiến triển tích cực trong việc triển khai.
Kế hoạch công tác trong khuôn khổ tuyên bố chung giữa ASEAN và Canada về thương mại.
Và đầu tư giai đoạn 2016-2020, đồng thời thông qua kế hoạch công tác cho giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Với nhiều cam kết sâu rộng của cả hai bên.
Các bộ trưởng cam kết sẽ tiếp tục mở cửa thị trường, thúc đẩy đầu tư nhằm khuyến khích.
Sự lưu chuyển hàng hóa và dịch vụ thiết yếu, không áp dụng các biện pháp bảo hộ.
Bao gồm cả các biện pháp phi thuế có ảnh hưởng tiêu cực tới luồng chu chuyển của các hàng hóa.
Và dịch vụ thiết yếu trong thời gian tới để chung tay chống lại đại dịch COVID-19.